Tại Tuyên Quang, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Lực lượng công an huyện Sơn Dương vừa khống chế một thanh niên có hành vi mang dao đến trụ sở.
Ubnd thị trấn Sơn Dương gây dối.
Chiều ngày 20 tháng 7, trên mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại một cảnh một thanh niên.
Mang dao đến trụ sở Ủy ban nhân dân thị trấn Sơn Dương.
Khi cảnh sát phát hiện và ngăn chặn, người này đã vung dao đuổi theo đe dọa, chém nhiều cảnh sát.
Đồng thời tìm cách lên xe máy bỏ đi. Ít phút sau, thanh niên này bị cảnh sát khống chế tại chỗ.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục xác minh, làm rõ.
Ngày 20 tháng 7, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ cháy tại một căn nhà trong hẻm.
Đường Vườn Lài, phường An Phú Đông khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Vào khoảng 9 giờ cùng ngày, Trung tâm Chỉ huy Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu hộ.
Cứu nạn công an tp hcm nhận tin báo cháy tại xưởng làm giày.
Dép ở hẻm 367 Vườn Lài, phường An Phú Đông. Lực lượng chức năng đã điều phương tiện.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường tiến hành chữa cháy.
Sau hơn một giờ đồng hồ đám cháy được dập tắt nhưng nhiều tài sản của người dân bị thiêu rụi.
Ngoài xưởng làm giày dép có các dãy nhà dân liền kề cũng bị ảnh hưởng do cháy.
Hiện nguyên nhân cũng như thiệt hại từ vụ cháy tại con hẻm đường Vườn Lai đang được điều tra làm rõ.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi Thiền A bên bờ vũ trụ, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa.
Trước đó vào ngày hôm qua, phiên tòa chính thức diễn ra với phần xét hỏi các bị cáo.
Tại phiên tòa, các bị cáo thừa nhận người trong clip là mình.
Tuy nhiên, phủ nhận nhiều lời nói trong clip và cho rằng các clip đã bị cắt ghép.
Nhiều câu hỏi của hội đồng xét xử và kiểm sát viên không được các bị cáo trả lời.
Vì cho rằng không biết nguồn gốc một số clip, không nhớ sự việc.
Một số câu hỏi được các bị cáo trả lời mâu thuẫn với nhau.
Và mâu thuẫn với cả lời khai của mình đã khai trong quá trình điều tra.
Theo cáo trạng, từ năm 2019 đến năm 2021, các bệnh gan gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Nhị Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Cao Thị Cúc và Lê Thu Vân đã đăng tải 5 video clip và một bài viết trên các trang mạng xã hội.
Các clip và bài viết này có chứa nội dung sai sự thật, bịa đặt, xuyên tạc.
Do đó, Viện Kiểm sát quyết định truy tố ra trước tòa để xét xử các bị can gồm Lê Tùng Vân.
Lê Thanh Hoàn Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Nhị Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương.
Và Cao Thị Cúc về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ hợp pháp.
Dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Riêng bị can Lê Thu Vân đã bỏ đi khỏi nơi cư trú.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An chưa tìm được nên đã quyết định tách vụ án hình sự này.
Sau khi bắt được sẽ xử lý sau.
Thưa quý vị, điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm và không chấp hành hiệu lệnh.
Mà còn tăng ga đâm thẳng vào cán bộ công an đang làm nhiệm vụ.
Tôn Thất Tùng, trú tại quận Thanh Khê, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ.
Và trưa ngày 19 tháng 7, khi phát hiện Tùng điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Lực lượng 911 đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Nhưng Tùng không chấp hành mà còn tăng ga đâm thẳng vào cán bộ công an rồi tăng tốc bỏ chạy.
Xác định việc truy đuổi tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn cho những người tham gia giao thông khác.
Tổ 911 đã thu thập chứng cứ chuyển cho cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Liên Triểu.
Đến tối cùng ngày, Tôn Thất Tùng đã đến công an quận Liên Chiểu đầu thú.
Tùng khai nhận do có sử dụng rượu bia, sợ bị công an lập biên bản vi phạm nên đã cố tình vượt chốt kiểm tra.
Vào ngày 20 tháng 7, lực lượng cảnh sát 113, phòng cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Lâm Đồng.
Vừa phối hợp với công an phường 2 thành phố Đà Lạt thuyết phục và giải cứu thành công một trường hợp.
Leo lên nóc nhà tầng 3 có tâm lý hoảng loạn bất ổn.
Nhận được tin báo của người dân, lực lượng cảnh sát 113 đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Lúc này cô gái trẻ khoảng 18 tuổi đang đứng tại khu vực mái tôn trên trần nhà.
Mặc dù nhiều người dân xung quanh khuyên nhủ thuyết phục nhưng nạn nhân vẫn cương quyết không chịu xuống.
Lực lượng cảnh sát 113 triển khai hai phương án, vừa tiếp cận công khai để động viên trấn an tinh thần.
Vừa bí mật bất ngờ xử lý an toàn khi nạn nhân không hợp tác.
Sau khoảng mười năm phút, lực lượng công an đã thuyết phục được cô gái và kịp thời đưa vào vị trí an toàn.
Vào ngày 20 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Bành Hòa Toàn, chú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, 18 năm tù.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo có trạm vào ngày 4 tháng 10 năm 2021, tại điểm giao hàng công ty vận tải hàng Sài Gòn.
Toàn bị bắt quả tang khi đang tàng trữ hai túi ma túy tổng hợp với trọng lượng
Khám xét khẩn cấp tại phòng trọ của Toàn ở khu phố Đồng Khởi, phường Vĩnh Quang.
thành phố rạch giá, công an đã thu giữ thêm một bịch ma túy đá.
Toàn khai nhận mua ma túy của một đối tượng ở tp hcm về để sử dụng.
Thưa quý vị, sau một tháng cao điểm xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc.
Đã xử lý hàng nghìn xe quá tải, cơi nới thành thùng với số tiền phạt lên tới hàng tỷ đồng.
Tạm giữ hàng trăm phương tiện và tước giấy phép lái xe trên 1 trường hợp.
Cũng vì vậy mà giờ đây trên các tuyến đường, xe quá khổ quá tải cơi nới thành thùng đã dần vắng bóng.
Tuy nhiên, trong quá trình xử lý, lực lượng chức năng cũng gặp nhiều khó khăn nhất định.
Trong đó có sự chống đối, trốn tránh của nhiều lái xe.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên thời sự tại tỉnh Hưng Yên.
Từ ngày 20 tháng 6 đến ngày 20 tháng 7, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hưng Yên.
Đã đồng loạt ra quân xử lý 89 trường hợp vi phạm về quy định cơi nới thùng xe.
Chở hàng quá tải trọng, quá khổ, phạt tiền lên đến hơn 300 triệu đồng.
Vận động cưỡng chế 319 trường hợp tháo cắt thùng xe, thông báo tới cơ quan đăng kiểm 5 trường hợp, hạ tải 13 trường hợp.
Chúng tôi cũng sẽ mở cái hồ sơ theo dõi những cái phương tiện mà vận tải.
Đặc biệt những phương tiện mà có tái phạm.
Thì sẽ áp dụng những cái tình tiết tăng nặng.
Và thậm chí là phối hợp với cả ngành giao thông vận tải.
Có thể là sẽ không cấp phù hiệu vận tải hoặc thu hồi cái phù hiệu vận tải đối với phương tiện vi phạm nhiều lần.
Tuy nhiên, trong quá trình tuần tra xử lý, cảnh sát giao thông vẫn gặp những khó khăn nhất định.
Sau khi lực lượng chức năng dừng phương tiện kiểm tra.
Lái xe này nhất định cố thủ trên cabin và liên tiếp gọi điện thoại cho ai đó.
Hay những xe tải này, khi thấy lực lượng chức năng làm nhiệm vụ đã vội vã dừng xe.
Bất chấp nguy hiểm đi lùi để tránh phát hiện hoặc trốn vào một cung đường khác.
Hoặc tại nhiều bãi đỗ xe, các phương tiện vẫn mang tâm lý chờ đợi qua đợt cao điểm để không phải cưa cắt thành thùng.
Thực tế thì lúc đầu mới triển khai kế hoạch thì cũng có cái khó khăn vướng mắc.
Một số doanh nghiệp chủ phương tiện là có cố chây ì lại để đợi thời điểm sau.
Thế nhưng mà.
Tuy nhiên thì lực lượng chức năng cũng làm rất là quyết liệt và xử lý nghiêm.
Không có trường hợp nào là lưu thông trên đường mà thành thùng vẫn còn cơi lới được.
Bên cạnh đó, tại các tuyến trọng điểm, lực lượng chức năng vẫn tiến hành cân tải trọng lưu động.
Các anh tổ chức cân tại chỗ này thì tôi thấy cũng thuận tiện và mình đi lại cũng không phải là phức tạp lắm.
Gặp đây các anh ấy làm cái này.
thì mình chấp hành không
Đi làm công ty chạy bọn em thì chỉ chấp hành chở đủ tải, không chở quá.
Thì bây giờ luật lạ các thứ là ra là mức phạt cao là bọn em phải chấp hành thôi.
Hoạt động tuần tra kiểm soát xử lý với hành vi vi phạm về quá khổ quá tải.
Thì chúng tôi khẳng định là sẽ không có vùng cấm và không có ngoại lệ.
Và không chỉ diễn ra ở trong cái thời gian cao điểm.
Mà chúng tôi sẽ tổ chức bố trí lực lượng tuần tra đảm bảo 24/24 trên tất cả các tuyến.
Giao thông mà có cái tiềm ẩn nguy cơ về cái vi phạm về cơi nới kích thước thành thùng.
Những kết quả trong thời gian qua đã góp phần tích cực trong việc thiết lập lại trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Tuy nhiên, để công tác này đi vào chiều sâu, không chỉ có sự vào cuộc của lực lượng cảnh sát giao thông.
Mà ý thức của mỗi lái xe, của doanh nghiệp vẫn là nhân tố quyết định để chấm dứt hoàn toàn vi phạm về xe quá khổ, quá tải và quá kích thước thành thùng.